Trước phản ánh của người dân không tham gia trên các tuyến đường BOT nhưng vẫn phải trả phí cầu Bến Thủy nối Nghệ An với Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa yêu cầu các đơn vị liên quan làm rõ.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã giao Bộ Giao thông Vận tải cùng hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh và nhà đầu tư rà soát việc thực hiện các dự án, điều chỉnh có mức thu phí BOT phù hợp với trường hợp có hộ khẩu thường trú tại huyện Nghi Xuân và thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh khi có ô tô đi qua trạm thu phí cầu Bến Thủy.
Tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh được giao có trách nhiệm phối hợp tiếp nhận phản ánh của người dân, giải thích rõ việc thực hiện quy định của pháp luật về phí và lệ phí.
Những trường hợp cố tình gây rối, làm mất an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn cần phải bị xử lý.